Thưa quý vị, ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Đối với bị can Nhâm Hoàng Khang, 35 tuổi, ngụ tại quận Tân Bình, tp Hcm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo Tòa án Nhân dân tp hcm, ngoài tội danh cưỡng đoạt tài sản, bị can Nhâm Hoàng Khang còn có dấu hiệu.
Của hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Theo điều 289 Bộ luật hình sự.
Nên Tòa án Nhân dân tp hcm đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp điều tra làm rõ.
Cụ thể theo tòa án, hồ sơ thể hiện bị can xâm nhập vào trang T-Rex để chiếm quyền điều khiển của tài khoản anh Ba.
Chuyển 29.672,36126 USDT là tiền mã hóa về tài khoản của bị can.
Sau khi bị khóa tài khoản, bị can tiếp tục xâm nhập vào sàn này, đánh cắp dữ liệu của 29.000 khách hàng của sàn T-Rex.
Hành vi này của bị can có dấu hiệu của một tội phạm khác.
Do đó cần xác định bị can thực hiện bằng phương pháp nào, cách thức vượt qua cảnh báo mã truy cập tường lửa.
Sử dụng quyền quản trị hoặc các phương thức khác của bị can ra sao.
Có can thiệp vào chức năng hoạt động của phương tiện điện tử hay không.
Tòa án Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp làm rõ bị can đã lấy cắp dữ liệu của 29.000 khách hàng ra sao.
Và có sử dụng trái phép hoặc thay đổi, làm giả, hủy hoại dữ liệu để xác định dấu hiệu phạm tội hay không.
Đồng thời bị can Nhâm Hoàng Khang đã chiếm đoạt 29.672,36126 USDT.
Do vậy cần phải xác định đây có phải là hành vi truy cập bất hợp pháp vào tài khoản của người khác để chiếm đoạt tài sản hay không.